Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ việc một cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Và hai người dân tử vong tại đoạn đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Long An cho biết lực lượng chức năng đã tạm giữ hai đối tượng ngồi trên xe ô tô.
Được biết thì trên xe bán tải mà hai đối tượng điều khiển.
Các tổ công tác trong chuyên án thu giữ một số bánh heroin và ma túy các loại.
Như tin đã đưa, vào chiều qua ngày 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa.
Phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đoạn đường tỉnh 824 qua xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa.
Tại đây lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô lưu thông với tốc độ nhanh chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện khả nghi.
Cảnh sát giao thông thuộc công an huyện Đức Hòa đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành, tông thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy.
Sau đó chiếc xe ô tô tiếp tục tông vào một số phương tiện giao thông lưu thông trên đường rồi lật nghiêng.
Vụ việc đã làm thiếu tá Nguyễn Thanh Hào, công tác tại đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa bị thương nặng và hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Ngoài thiếu tá Hào, hai người dân là Huỳnh Nguyễn Trí Mẫn và Phan Thị Kim Thanh cùng chú tại tp hcm.
cũng bị xe bán tải tông dẫn đến tử vong khi đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ.
Sau gần 36 giờ đồng hồ truy xét vào tối ngày hôm qua 21 tháng 4, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã bắt giữ nghi can thực hiện vụ cướp tài sản.
Tại phòng giao dịch Việt Tin Banh, số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một phòng trọ trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triều.
Đối tượng là Lê Phú Cao, 32 tuổi, trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, đang tạm trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
vào trước ngày hai mươi tháng bốn cao đã hóa trang
Cao đã hóa trang và xông thẳng vào phòng giao dịch của ngân hàng Việt Tin Banh có địa chỉ tại số 1 Đống Đa.
Uy hiếp buộc nhân viên ở đây đưa toàn bộ tiền đang có ở quầy giao dịch và lên xe tẩu thoát.
Theo số liệu của ngân hàng cập nhật và cung cấp cho cơ quan công an, số tiền bị chiếm đoạt là 660 triệu đồng.
Với tinh thần quyết tâm cao, toàn lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng và các đơn vị liên quan đã tập trung lực lượng truy xét.
Sau hơn một ngày giáo diết truy tìm, Lê Phú Cao đã bị bắt giữ.
Ban đầu Cao còn ngoan cố, im lặng, nhất quyết không khai.
Nhưng bằng những chứng cứ xác thực, Cao đã cúi đầu nhận tội và chỉ nơi cất giấu số tiền cướp được.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố các bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Tiến Hùng.
Là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3802D và Phan Thanh Huy.
Đăng kiểm viên trung tâm 3802D về hành vi nhận hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3802D đóng tại tổ dân phố 2, phường Đậu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vào cuộc điều tra cho thấy.
Trong quá trình làm việc tại trung tâm 3802D, các cán bộ nhân viên ở đây có nhận tiền để bỏ qua một số lỗi khi đăng kiểm xe ô tô.
Hiện nay trung tâm đăng kiểm 3902D đang dán thông báo tạm nghỉ.
Để sửa chữa thiết bị. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 5 giờ ngày 12 tháng 4, tại đường quốc lộ 5A hướng đi Hà Nội Hải Phòng.
Thuộc địa phận thôn Tuấn Dị, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Tổ công tác đã bắt quả tang Lường Văn Anh, chú tại tỉnh Sơn La đang có hành vi tàng trữ trái phép hơn 144 gram heroin.
Quá trình làm việc, Lường Văn Anh khai nhận số ma túy trên do Lò Văn Hùng, chú tại tỉnh Điện Biên nhờ mang hộ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hùng thu giữ hơn 153 gram heroin.
Hùng khai nhận ngoài việc giao ma túy cho Lường Văn Anh.
Thì Hùng còn giao ma túy cho Lò Đức Tuyến, chú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Khám xét chỗ ở của Tuyến thu giữ hơn 9 gram heroin.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, để có tiền tiêu xài thì các đối tượng đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng và khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai anh em ruột gồm Phan Quốc Cường 28 tuổi và Phan Quốc Việt 23 tuổi cùng trú tại tỉnh Bình Thuận.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an xác định chỉ trong tối ngày mười đến dạng sáng ngày 11 tháng 4 năm 2023.
Cường và Việt đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản, trong đó có 5 vụ tại địa bàn các huyện Tân Phú, Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Và một vụ tại địa bàn xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Ngoài ra, từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Việt và Cường còn thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản là các máy móc, thiết bị quán cà phê tại địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tại Nghệ An, Công an huyện Yên Thành vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Tường và Nguyễn Công Thắng về hành vi trộm cắp tài sản tại đền chùa.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Thường hoạt động lưu động, thường xuyên lợi dụng các đền chùa không có người trông coi để trộm cắp tài sản trong các kết sắt.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 12 năm 2022 đến khi bị bắt, các đối tượng đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản.
Khám xét chỗ ở của hai đối tượng, thu giữ hai xà cậy, một van phá khóa và một xe máy.
Với hành vi giết người, bị cáo Phùng Văn Cu Em, trú tại thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm, xét xử và tuyên phạt mức án 9 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng 4 giờ ngày 2 tháng 11 năm 2022, cu em đã đến nhà người bạn ở khóm Tân Lợi.
Thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân để uống rượu. Đến khoảng 7 giờ, anh Lâm Văn Sĩ và một người bạn tên Nhàn.
Đến tham gia uống rượu chung. Trong lúc uống rượu thì Nhàn nói chuyện lớn tiếng nên cu em đã đuổi Nhàn đi về.
Tiếp đó anh Sĩ bênh vực Nhàn nên đã ném ghế và chén vào người của em. Tức giận, em đã chạy ra nhà sau.
Lấy con dao đuổi theo và chém liên tiếp vào Sĩ.
Thương tích 29%.
Thưa quý vị, tình trạng mua bán tàng trữ các loại súng tự chế tại một số tỉnh thành trên cả nước thời gian qua.
Vẫn đang có những diễn biến phức tạp. Khi xảy ra mâu thuẫn, các đối tượng đã mang vũ khí tự chế ra.
Sử dụng gây mất an ninh trật tự, khiến cho dư luận hoang mang.
Phản ánh ngay sau đây được ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Cách đây hơn một tháng, tại khu vực ngã tư giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo và đường Phan Đình Phùng.
Thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Xảy ra vụ nổ súng bắn nhau.
Theo người dân chứng kiến sự việc, vào thời điểm trên có hai người đi trên một xe máy.
Khi đến khu vực này thì người ngồi sau lấy một vật giống khẩu súng bắn về phía một người đi xe máy phía sau. Thấy một thằng chở một thằng, thằng ngồi sau rút súng bắn, nổ súng 4-5 tiếng. Có một thằng đi xe ngã góc kia, rồi thằng đó là đứng dậy.
Sau 13 giờ tích cực triển khai các biện pháp.
Điều tra, ba đối tượng manh động gây ra vụ nổ súng bắn nhau đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh bắt giữ.
Đó là Nguyễn Duy Khương, Nguyễn Thành Quý cùng trú tại huyện Tuy Phước và Trần Công Sĩ trú tại thành phố Quy Nhơn.
Về các cái khẩu súng bắn thì riêng là đối tượng Trần Công Sĩ thì sử dụng một cái khẩu súng pháo.
Cái súng thứ hai là cái súng của đối tượng Nguyễn Duy Khương để dùng.
Bước đầu là đối tượng khai nhận là loại súng bi.
thông qua mạng xã hội các đối tượng khai nhận là loại súng bi
Dễ dàng đặt mua các loại súng tự chế có tính sát thương cao.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh Bình Định đã liên tục phát hiện thu giữ các loại vũ khí như thế này.
Tuy nhiên trên thực tế, số lượng súng đạn tự chế đến được tay các đối tượng không phải ít.
Và được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, có thể để tự vệ và thanh toán nhau khi có mâu thuẫn.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Định mới đây đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Văn Công Thành trú tại thành phố Quy Nhơn về tội giết người.
Bị một đối tượng khác cầm dựa hăm dọa, Thành đã rút khẩu súng tự chế giấu sẵn trong người, bắn trúng hông trái của nạn nhân, gây ra thương tật 71%. Với hành vi trên, Văn Công Thành đã phải nhận bản án 14 năm tù. Thì trên địa.

Các loại súng tự chế ngày càng nhỏ gọn hơn, tính sát thương cao hơn và lại dễ dàng mua bán hơn.
Nên thực sự là mối nguy đối với cộng đồng.
Thực tế trên đòi hỏi công tác tuyên truyền cần được tăng cường nhiều hơn.
Để mọi người nâng cao ý thức về hiểm họa từ loại vũ khí này.
Từ đó giáo dục vận động con em trong gia đình không mua bán tàng trữ, tránh xảy ra sự việc đáng tiếc.
Trong thời gian gần đây, tại địa bàn tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra một số vụ cướp.
Cướp giật tài sản rất manh động và liều lĩnh.
Qua đấu tranh triệt phá một số vụ án cho thấy các đối tượng gây án thường sử dụng xe mô tô phân khối lớn.
Mang theo dao, mã tấu và súng, lợi dụng sự sơ hở của người dân để khống chế nạn nhân.
Rồi cướp, cướp giật tài sản.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác trong việc tự bảo vệ tính mạng và tài sản của chính mình. Đây là nhóm đối tượng.

Các đối tượng trong băng nhóm này đã gây ra 13 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Nhân Trạch, 16 vụ tại huyện Long Thành.
Vụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và 21 vụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Em và Tiến với Minh đã phục vụ 6 vụ cướp giật tài sản ở huyện Nhơn Trạch và Long Thành. Mỗi Nhơn Trạch 3 vụ, Long Thành 3 vụ. Ngoài ra em còn thực hiện với Nghĩa 3 vụ ở trên thành phố Hồ Chí Minh. Liên quan đến vấn đề này thì công an huyện đã tiến hành tuần tra kiểm soát theo cái mô hình 161 mà của công an tỉnh. Thì hiện nay là tính hiệu quả của mô hình rất cao. Các tổ tuần tra số 1 là tuần tra vào những giờ cao điểm, trọng điểm để kịp thời bắt giữ những hành vi phạm tội nói chung cũng như tội phạm cướp giật nói riêng. Còn đây là nhóm 9 đối tượng bị công an huyện Long Thành bắt giữ.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 31 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Long Thành.
Trảng Bom và thành phố Biên Hòa. Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng.
Ba xe máy, ba sợi dây chuyền và nhiều mã tấu, bình xịt hơi cay.

thành phố biên hòa tỉnh đồng nai và hai mươi một vụ tại thành phố biên hòa tỉnh đồng nai và hai mươi một vụ tại thành phố biên hòa
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án các khu đô thị.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều nhà đầu tư đất số tiền gần 50 tỷ đồng.
Qua kết quả kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát kinh tế, công an tỉnh Bắc Giang xác định.
Với thủ đoạn đưa ra các thông tin gian dối về việc chuyển nhượng các lô đất thuộc dự án khu đô thị Long Trì, thị trấn Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trong năm 2021, Hắc Ngọc Hoàng, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Mario Capital đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại là các nhà đầu tư đất số tiền 42,9.

Theo cáo trạng, Phan Thị Liên từ Nghệ An vào sống tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, làm nghề môi giới nhà đất.
Tháng 7 năm 2021, Liên nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một số cá nhân để trả nợ bằng thủ đoạn lợi dụng lòng tin của các bị hại để vay tiền với lãi suất thỏa thuận để đặt cọc mua đất và hứa trả trong thời gian ngắn.
Liên đã vay của ba người dân số tiền 1,2 tỷ đồng, đến nay Liên chỉ trả được 200 triệu đồng, số còn lại của các bị hại không có khả năng chi trả.
Sau khi xem xét chứng cứ và tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Phan Thị Liên mức án 14 năm tù giam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Iacob Hờ Long, 34 tuổi, trú tại huyện Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Idren Jie, 41 tuổi, trú cùng xã, là anh trai vợ của Jacob.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2022, sau khi ăn nhậu, Jacob và vợ xảy ra cãi vã.
Idren cầm khúc gỗ dài đánh vào phía sau đầu của Jacob.
Bị đánh, Jacob cầm cây gỗ đánh liên tiếp 5 nhát vào đầu anh Idren.
Chỉ đến khi thấy đầu anh vợ chảy máu thì Jacob mới dừng lại và bế nạn nhân vào nhà mình đi ngủ.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau, vợ của Yakov phát hiện anh trai mình đã tử vong nên trình báo đến cơ quan công an.
Sau đó, Jacob đã đến công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Yakov 6 năm tù giam về tội giết người.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một nhà trọ tại ấp Hòa Lạc Trung, xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện Lê Văn Bé Hai, chú huyện Chợ Gạo.
Đang tàng trữ một khẩu súng săn và nhiều linh kiện.
Để lắp ráp súng săn. Bé Hai đã có một tiền sự về hành vi tàng trữ, chế tạo, mua bán súng tự chế vào đầu năm 2022.
Đến cuối năm 2022, đối tượng tiếp tục đặt mua một khẩu súng săn trên mạng với giá là 3 triệu đồng để sử dụng.
Sau đó bán lại cho người khác lấy tiền mua linh kiện trên mạng về lắp ráp súng.
Ngày 19 tháng 4, bé Hai vừa lắp ráp xong khẩu súng săn thì bị lực lượng công an phát hiện.